Xin chào quý vị và các bạn, mở đầu sẽ là tin tức về cơn bão gần Biển Đông.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão còn cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, giật cấp 17.
Dự báo trong những giờ tới, bão chủ yếu di chuyển theo hướng Tây, hướng vào Biển Đông.
Mỗi giờ đi được 20 25 km và đến khoảng sáng ngày 28 tháng 9, cơn bão sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 12,5 đến 19,5 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 115,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong khu vực nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, do hình thế gây mưa suy yếu nên sang ngày mai.
Mưa rông tại các tỉnh thành Bắc Bộ sẽ giảm cả về diện và lượng.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ lên ở ngưỡng 24 ba mươi hai độ.
Tuy nhiên từ ngày 27 trở đi sẽ tăng dần trở lại.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, đi kèm với tố lốc và gió rất mạnh.
Mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai mưa giảm chỉ còn ở diện vài nơi.
Với mức nhiệt trưa chiều tăng lên ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Sau đó cũng từ ngày 27 mưa tăng nhẹ, tới ngày 28 khu vực cũng xuất hiện mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Đối với các tỉnh miền Trung, sang ngày mai khi nhiễu động đới gió đông suy giảm.
Mưa lớn trên diện rộng từ khu vực Thanh Hóa đến Quảng Bình giảm đi đôi chút.
Với nền nhiệt tăng lên ở ngưỡng 23 ba mươi một độ.
Nhưng tới ngày 27 thì mưa sẽ tăng nhanh trở lại, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật.
Cùng với đó thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm đi từ 1 đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sang ngày mai cũng có mưa nhưng cường độ giảm đi đôi chút.
Tuy nhiên từ ngày 27, mưa rông lại tăng mạnh trở lại, cục bộ có mưa to đến rất to.
Chỉ riêng phần từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận thì cường độ mưa không mạnh bằng.
Do mưa giảm nên trong 2 ngày tới, thời tiết tại đây có nền nhiệt tăng nhẹ.
giao động từ 23 đến 33 độ và sau đó sẽ giảm từ 1 đến 2 độ.
Khi mưa tăng trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên do chịu ảnh hưởng của rìa phía nam giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên mưa rông lúc chiều tối vẫn tiếp tục duy trì.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc và gió rất mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn sẽ giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rông lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến đổi, sẽ giao động từ 23 đến 33 độ.